Vì thế mà trời nhiều mây, không mưa và chỉ hứng nắng nhẹ về chiều.
Trong khi ở các tỉnh phía Tây Bắc Bộ dưới tác động của hoàn lưu vùng thấp nóng.
Trời ít mây, nắng mạnh và thậm chí là nóng đã xuất hiện cục bộ ở một số nơi.
Tuy nhiên, sang đến ngày mai, vùng thấp nóng phía Tây phát triển mạnh.
Lấn át khối không khí lạnh và đới gió đông nam ẩm, cả miền Bắc trời sẽ chuyển nắng.
Các tỉnh phía Tây Bắc Bộ trời có nắng từ rất sớm.
Với cường độ nắng mạnh và nền nhiệt ngày mai ở khu vực phía Tây Bắc Bộ sẽ tăng nhanh lên mức từ 35 đến 36 độ.
Còn ở các tỉnh phía Đông Bắc Bộ, từ ngày mai trời cũng có nắng từ sớm.
Nền nhiệt cao nhất trong ngày mai phổ biến trong khoảng từ 33 đến 34 độ.
Dấu hiệu tăng nhiệt đã bắt đầu xuất hiện ở các tỉnh thành khu vực miền Trung từ hôm nay.
Và sang đến ngày mai, dưới tác động của hoàn lưu vùng thấp nóng.
Cộng thêm với hiệu ứng gió phơn bắt đầu hoạt động mạnh.
Suốt một dọc các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào đến Quảng Ngãi.
Sẽ xảy ra nắng nóng trên diện rộng với mức nhiệt cao từ 35 đến 36 độ.
Một vài điểm như là Tương Dương, Hương Khê, Đông Hà hay là cả Nam Đông.
Nhiệt độ sẽ tăng lên mức 37 ba mươi chín độ và tình hình nắng nóng ở miền Trung.
Sẽ còn gay gắt hơn trong những ngày tới.
Nắng nóng, nhiệt cao cũng là xu hướng thời tiết ở các tỉnh phía Nam.
Cường độ nắng mạnh nên mức nhiệt trong ngày mai ở khu vực Tây Nguyên.
Tiếp tục cao trong khoảng từ 33 đến 35 độ.
Nóng cục bộ 36 ba mươi bảy độ vẫn xảy ra ở các điểm như An Khê, Ayunpa của Gia Lai.
Mơ Đrắc của Đắk Lắc và điểm Cát Tiên thuộc Lâm Đồng.
Trong khi đó ở khu vực Nam Bộ nắng nóng xuất hiện nhiều nơi.
Nhưng gây gắt nhất vẫn là các tỉnh thành khu vực miền Đông Nam Bộ.
Với mức nhiệt cao nhất trong ngày mai giao động trong khoảng từ 36 đến 37 độ.
Còn ở các tỉnh miền Tây, nhiệt độ cũng lên tới mức.

Tuy nhiên, đây chỉ là mức nhiệt trong lều khí tượng.
Còn ở ngoài trời nhiệt độ còn có thể cao tới hơn từ 3 cho đến 4 độ.
Vì thế mà để tránh cái nóng gắt, người dân cần hạn chế ra đường.
Trong khoảng thời gian từ 11 giờ trưa đến 14 giờ chiều.
Và nếu phải ra ngoài đường, cần phải mặc áo chống nắng, đội mũ.
Đeo khẩu trang và tích cực uống nhiều nước.
Trên biển, dưới tác động hút gió của vùng thấp nóng.
Ở khu vực Vịnh Bắc Bộ, gió chuyển hướng nam đến đông nam và có xu hướng mạnh dần lên.
Vào chiều và đêm mai có thể tăng tới mức cấp 5, có lúc cấp 6, khiến cho biển động nhẹ.
Trong khi đó, ở khu vực huyện đảo Hoàng Sa và huyện đảo Trường Sa.
Gió thổi mức trung bình, cả hai huyện đảo đều không có mưa rông nên tầm nhìn xa thông thoáng.
Thuận lợi cho các hoạt động lưu thông hàng hải cũng như khai thác ngư trường của bà con ngư dân.
Và sau đây sẽ là dự báo thời tiết chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.